Biến thể COVID-19 mới Omicron với số lượng lớn đột biến gây lo ngại có thể lọt qua hàng rào miễn dịch.
Làm nổi lên câu hỏi liệu các loại vaccine có còn tác dụng không hay các hãng dược sẽ phải bào chế những loại mới.
Ngày 27 tháng 11, đài NBC News dẫn lời giới chuyên gia y tế cho biết hiện chưa có câu trả lời rõ ràng.
Vì biến thể Omicron chỉ mới lộ diện vài tuần qua.
Theo các nhà nghiên cứu tại Nam Phi, Omicron cho thấy có năng lực cao hơn so với những biến thể trước đó.
Trong việc đột phá hệ miễn dịch được hình thành sau khi tiêm vaccine hay khỏi bệnh.
Tuy nhiên, sẽ cần thêm khoảng 2 tuần thu thập số liệu để tìm hiểu xem Omicron có làm tăng nguy cơ bệnh nặng.
hoặc tử vong trong số những người đã tiêm vaccine hay không.
Đến lúc đó, nếu xác định các vaccine hiện tại không thể cung cấp bảo vệ thích đáng.
Các hãng dược sẽ phải hành động để đối phó thách thức mới.
Mới đây, công ty công nghệ sinh học Novavax cho biết đang nghiên cứu một loại vaccine.
Để chống lại biến thể Omicron.
Theo người phát ngôn của công ty, vaccine sẽ chứa protein đột biến trong biến thể Omicron.
Để người được tiêm chủng có thể phát triển phản ứng miễn dịch.
Nhưng việc thử nghiệm và sản xuất có thể sẽ mất vài tuần.
Trước đó, BioNTech nổi tiếng với vaccine Pfizer, BioNTech hôm 26 tháng 11 cho biết.
Đang tìm thêm dữ liệu về Omicron để xác định có cần vaccine mới hay không.
Pfizer và BioNTech nói rằng nếu cần, họ sẽ xuất xưởng một loại vaccine.
Có thể chống lại biến thể này trong khoảng 3 tháng tới.
Moderna trong một tuyên bố cũng cho biết đang nỗ lực để tìm ra vaccine tăng cường.
Phù hợp với chủng mới bằng cách thử dùng vaccine hiện có với liều lượng cao hơn.
Và nghiên cứu các loại khác.
Omicron đã được ghi nhận tại ít nhất 13 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi WHO vẫn chưa kết luận về khả năng lây lan và độc lực của biến thể này.
Hãng Reuters vào ngày 29 tháng 11 đưa tin biến thể Omicron gây COVID-19 đã lây lan sang nhiều nước.
Với các ca nhiễm mới được ghi nhận tại Hà Lan, Đan Mạch và Úc.
Dù nhiều nước áp dụng các biện pháp giới hạn đi lại để đề phòng.
Tổ chức Y tế Thế giới cho hay chưa rõ liệu Omicron có lây lan mạnh hơn.
Gây bệnh nặng hơn so với các biến thể khác hay không.
Dữ liệu ban đầu cho thấy tỷ lệ nhập viện gia tăng tại Nam Phi.
Nhưng có thể do tổng số người nhiễm gia tăng.
Sau khi được phát hiện đầu tiên tại châu Phi, đến nay Omicron đã được ghi nhận tại Nam Phi.
Botswana, Hồng Kông, Bỉ, Israel, Úc, Anh, Đan Mạch, Đức, Ý, Hà Lan, Pháp và Canada.
Omicron được WHO xếp vào diện biến thể gây COVID-19 đáng lo ngại.
Và khiến nhiều nước áp dụng các quy định giới hạn mới do lo ngại biến thể này có khả năng kháng vaccine.
Tổ chức Y tế Thế giới ra thông cáo cho hay đang phối hợp với các chuyên gia để tìm hiểu thêm.
Về khả năng tác động của Omicron đối với các biện pháp ứng phó COVID-19 hiện nay, trong đó có vaccine.
Dự kiến, Anh sẽ triệu tập cuộc họp khẩn cấp của Bộ trưởng Y tế các nước G7 trong ngày 29 tháng 11.
Để thảo luận về biến thể mới.
Trong khi đó, một bác sĩ ở Nam Phi nằm trong số những người đầu tiên nghi ngờ.
Về sự xuất hiện của biến thể mới cho hay, triệu chứng của người nhiễm Omicron đến nay là nhẹ và có thể chữa tại nhà.
Bác sĩ Angelique Coetzee, Chủ tịch Hiệp hội Y khoa Nam Phi cho rằng Omicron không giống như Delta.
Và đến nay các bệnh nhân chưa có triệu chứng mất mùi, vị cũng như chưa bị giảm đáng kể mức oxy trong máu.
Dự kiến, Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ cập nhật về biến thể mới và phản ứng của nước này vào ngày 29 tháng 11.
Theo Nhà Trắng thông tin.
Trong khi đó, The South China Morning Post đưa tin các nhà khoa học hàng đầu Trung Quốc cho hay.
Nước này chưa có kế hoạch siết kiểm soát biên giới.
Để đối phó với biến thể Omicron. Biến thể này rất mới, chúng ta cần đánh giá khả năng gây hại của nó.
Tốc độ lây lan nhanh ra sao, có gây bệnh nặng hơn không và có cần thiết phải phát triển một vaccine nữa hay không.
Theo ông Chung Nam Sơn, cố vấn của chính phủ Trung Quốc về COVID-19.
Chuyên gia dịch tễ trưởng tại Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật Trung Quốc Ngô Tôn Hữu.
Cũng cho hay Trung Quốc sẽ chờ và theo dõi biến thể Omicron trong khi duy trì các biện pháp kiểm soát biên giới hiện hữu.
Trước tình hình biến chủng mới đáng lo ngại của SARS-CoV-2 có tên gọi Omicron B.1.1.
Được phát hiện tại một số quốc gia Nam châu Phi như Nam Phi, Botswana.
Bộ Y tế đề nghị Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur chủ động giải trình tự gen trường hợp nghi ngờ nhiễm biến chủng Omicron.
Đặc biệt người về từ các quốc gia khu vực Nam Phi.
Theo các nhà khoa học, biến chủng Omicron được phát hiện lần đầu ở Botswana ngày 24 tháng 11.
Và có tới 32 đột biến ở protein gai.

Đặc biệt, biến chủng Omicron có thể lây lan nhanh hơn 500% so với biến chủng Delta.
Bộ Y tế cho biết, đến nay tại Việt Nam, qua giám sát dịch tễ của SARS cov hai.
Hiện chưa ghi nhận trường hợp mắc covid mười chín với biến chủng mới Omicron.
Tuy nhiên, để chủ động kiểm soát tình hình dịch covid mười chín trong nước.
Ngăn chặn nguy cơ xâm nhập và lây lan của Omicron vào nước ta từ những quốc gia đã ghi nhận lây lan biến chủng mới.
Bộ Y tế đã chỉ đạo hệ thống giám sát tăng cường giám sát covid mười chín nhằm phát hiện sớm những dấu hiệu bất thường của các ổ dịch.
Bộ cũng yêu cầu các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur chủ động thực hiện giải trình tự gen những trường hợp nghi ngờ nhiễm biến chủng mới.
Đặc biệt là những người có tiền sử dịch tễ về từ các quốc gia khu vực Nam Phi.
Bộ Y tế cũng đã báo cáo và đề xuất chính phủ xem xét, chỉ đạo từng tổ chức các chuyến bay quốc tế đến và đi từ quốc gia bao gồm Nam Phi.
Botswana, Namibia, Zimbabwe, Eswatini, Lesotho, Mozambique và tạm dừng cấp phép nhập cảnh với hành khách đến hoặc đi về từ những quốc gia kể trên.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Tổ chức Y tế Thế giới cùng các cơ quan đầu mối quốc gia thực hiện điều lệ y tế quốc tế.
Để thông tin kịp thời về những biến chủng của SARS cov 2 nhằm đưa ra biện pháp phòng chống dịch phù hợp với diễn biến tình hình dịch.
Trong khi đó, tại châu Âu, ngày thứ Bảy cuối cùng của tháng 11, nỗi sợ biến chủng Omicron đang lan rộng khi nhiều nước trên thế giới siết chặt biện pháp phòng dịch, hạn chế đi lại.
Tại sân bay Johannesburg, Nam Phi, du khách lo lắng xếp hàng chật kín, chen chúc trên những chuyến bay cuối cùng được phép rời khỏi quốc gia này.
Biến chủng mới được phát hiện đầu tiên ở Nam Phi, song giờ đây hàng loạt quốc gia trên thế giới đã phát hiện ca nhiễm Omicron.
Hãng tin Reuters cho biết Anh xác nhận có hai ca nhiễm trùng Omicron đầu tiên và các ca nghi ngờ cũng đã xuất hiện ở Đức.
Cộng hòa Séc. Cả hai ca nhiễm của Anh đều có tiền sử du lịch tại miền Nam châu Phi. Chính phủ Anh nâng mức cảnh báo, hạn chế đi lại trong khu vực này.
Trong khi đó, chính quyền Hà Lan đã cách ly 61 hành khách trở về từ Nam Phi có kết quả xét nghiệm dương tính với nCoV.
Những người này được sàng lọc từ 600 hành khách nhập cảnh sân bay Sifong từ Nam Phi ngày 27 tháng 11. Tất cả đều đã được cách ly tại khách sạn.
Cơ quan y tế của Hà Lan cho biết họ đang xác định số ca mắc COVID-19 vừa phát hiện có liên quan biến chủng mới hay không.
Omicron đã lọt vào châu Âu và Hồng Kông hay Israel vào ngày 27 tháng 11, cùng thời điểm giới chức Bỉ cho biết họ đã phát hiện ca đầu tiên nhiễm biến chủng này.
Bệnh nhân chưa được tiêm vaccine covid mười chín trở về từ nước ngoài.
Ngày 27 tháng 11, Bộ trưởng các vấn đề xã hội ở bang Hesse, nước Đức xác nhận họ đã có ca bệnh đầu tiên nhiễm chủng Omicron và người này đã được tiêm phòng đầy đủ hai liều.
Còn tại Ý, Viện Y tế Quốc gia cho biết một trường hợp nhiễm biến chủng mới đã phát hiện ở Milan, người này đến từ Mozambique.
Ngoài ra, hàng loạt quốc gia khác trên thế giới ngừng nhập cảnh cho hành khách đi hoặc về từ Nam Phi do lo ngại biến chủng mới.
Bên cạnh đó, chính sách cấm nhập cảnh còn áp dụng cho hàng loạt quốc gia của châu Phi như Botswana, Eswatini, Lesotho, Namibia.
Tại châu Á, các quốc gia có động thái mới nhất là Hàn Quốc, Thái Lan, Malaysia, Singapore và Philippines.
Theo ông Opas Karnkawinpong, Cục trưởng Cục Kiểm soát Dịch bệnh Thái Lan, nước này đã dừng tiếp nhận đăng ký nhập cảnh từ ngày 28 tháng 11.
Cũng trong ngày 28 tháng 11, Malaysia siết đi lại với một số nước châu Phi.
Người nước ngoài có tiền sử đi qua bảy nước Nam Phi, Botswana, Lesotho, Mozambique, Namibia và Zimbabwe trong vòng 14 ngày đều không được nhập cảnh.
Người dân cũng không được xuất cảnh tới các quốc gia kể trên.
Trước đó vào ngày 26 tháng 11, Philippines và Singapore cũng thông báo hạn chế đi lại với 7 nước châu Phi kể trên.
Lệnh cấm của Singapore áp dụng từ ngày 27 tháng 11, còn ở Philippines, thời gian hiệu lực là từ 26 tháng 11 đến ngày 15 tháng 12.
Hàn Quốc, Ấn Độ cấm nhập cảnh đối với người đến từ Nam Phi và năm nước láng giềng.
Mỹ, Australia, Bỉ, Mỹ, Brazil, Canada và Liên minh châu Âu EU từ ngày 29 tháng 11 bắt đầu cấm chuyến bay.
Từ 8 quốc gia châu Phi.
Tổ chức Thương mại Thế giới cũng phải đình chỉ hội nghị cấp cao lớn nhất trong 4 năm vào phút chót do lo ngại biến chủng mới.
Cùng với lệnh hạn chế từ các nước trên toàn cầu, giới khoa học lúc này chạy đua để xác định mối nguy từ biến chủng mới.
Họ đang đánh giá liệu Omicron có thực sự né tránh được vaccine COVID-19 hiện tại hay không.
Vào ngày 28 tháng 11, nhóm chuyên gia từ bệnh viện Bambino Gesù, Italia công bố bảng so sánh cho thấy vị trí các đột biến trên biến chủng Omicron so với Delta.
Dựa trên điều này, họ nhận định virus đã biến đổi để thích nghi tốt hơn với cơ thể con người.
Trong khi đó, các hãng sản xuất vaccine COVID-19 cũng tìm cách chỉnh sửa công thức cho phù hợp với tình hình hiện tại.
Pfizer BioNTech là hãng đầu tiên có động thái mới.
Các nhà khoa học của hãng đang xem xét hiệu quả của vaccine trước biến chủng Omicron.
Quá trình nghiên cứu này mất chậm nhất là 2 tuần và Pfizer cho biết họ sẽ điều chỉnh cho phù hợp với biến chủng mới nếu cần thiết.
Tuy nhiên, các nhà khoa học thừa nhận hiện còn quá sớm để kết luận độc lực của biến chủng Omicron.
Có cao hơn các biến chủng khác hay không.
Trong khi đó, Moderna cũng khẳng định sẽ phát triển liều tăng cường chống lại biến chủng Omicron.
Đại diện Moderna cho biết đây là một trong ba chiến lược mà công ty đang thực hiện để giải quyết mối đe dọa mới.
Bao gồm tăng liều lượng vaccine hiện có.
Giám đốc điều hành của Moderna Stefan Bancel cho biết họ đang làm việc nhanh nhất có thể.
Để hiện thực hóa chiến lược của mình trong việc giải quyết các biến chủng mới.
Hãng cũng được cho biết liều tăng cường đang nghiên cứu cũng sẽ có tác dụng với cả biến chủng đáng quan ngại như Delta và Beta.
Chúng nhiều lần được chứng minh có hiệu quả với các biến chủng mới trong thử nghiệm lâm sàng 60 đến 90 ngày.
Hãng Johnson Johnson đã xác nhận thử nghiệm vaccine của họ có hiệu quả với biến chủng mới.
Với AstraZeneca, nhóm chuyên gia đang nghiên cứu ở Botswana và Eswatini.
Nơi biến chủng mới được xác định để thu thập dữ liệu thực tế về cách vaccine hoạt động.
Covovax, vaccine COVID-19 mới nhất được các nước phê duyệt, cũng không nằm ngoài cuộc đua chống biến chủng mới.
Theo Reuters, ngày 26 tháng 11, hãng đường Novavax của Mỹ tuyên bố.
Họ đang phát triển protein gai dựa trên trình tự gen đã biết của biến chủng B.
Dự kiến trong quá trình này có thể mất vài tuần.
Trong khi đó, cơ quan dược phẩm châu Âu EMA khá thận trọng khi cho biết.
Còn quá sớm để lên kế hoạch điều chỉnh vaccine chống biến chủng Omicron.